Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng đã long trọng tổ chức lễ đón nhận bằng xếp hạng di tích quốc gia đặc biệt.
Thành Điện Hải và khởi công dự án tu bổ, phục hồi, tôn tạo di tích Thành Điện Hải giai đoạn 1.
Đồng chí Nguyễn Ngọc Thiện, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Và đồng chí Trương Quang Nghĩa, Bí thư Thành ủy Đà Nẵng đã tham dự buổi lễ.
Thành Điện Hải là pháo đài cổ được xây dựng từ năm 1823 dưới thời nhà Nguyễn.
Năm 1988, thành Điện Hải đã được xếp hạng là di tích quốc gia nhưng vẫn tiếp tục bị xâm hại nặng nề.
Từ năm 2016 đến nay, thành phố Đà Nẵng đã triển khai nhiều giải pháp cụ thể để từng bước bảo vệ, tu bổ và phục hồi di tích.
Ngày sau lễ đón nhận bằng xếp hạng di tích quốc gia đặc biệt thành Điện Hải.
Thành phố Đà Nẵng đã khởi công dự án tu bổ, phục hồi, tôn tạo di tích thành Điện Hải giai đoạn 1.
Với kinh phí gần 103 tỷ đồng.
Việc Thủ tướng Chính phủ quyết định xếp hạng di tích quốc gia đặc biệt thành Điện Hải.
Đã ghi nhận những nỗ lực gần đây của thành phố Đà Nẵng trong việc quyết tâm bảo tồn di tích đặc biệt quan trọng này.